Tại Hà Nội, Bộ Xây dựng phối hợp cùng Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ trao giải Loa Thành lần thứ 28 cho các sinh viên có đồ án tốt nghiệp xuất sắc.
Về lĩnh vực xây dựng tại các trường đại học cao đẳng trên toàn quốc.
Giải thưởng năm nay có 23 trường gửi đồ án tham dự.
Ban tổ chức cuộc thi đã tiếp nhận 76 đồ án thuộc khối chuyên ngành kiến trúc, quy hoạch.
Và 97 đồ án thuộc khối kỹ thuật công trình và kinh tế.
Trong đó, Hội đồng chuyên ngành xây dựng và kinh tế có 48 đồ án.
Hội đồng có ít đồ án nhất là Hội đồng Công trình Giao thông với 5 đồ án.
Theo hội đồng giải thưởng, đề tài về công trình công cộng vẫn chiếm đa số.
Trong khi các đề tài thiết thực sát với nhu cầu xã hội còn chưa nhiều.
Các trường cũng chưa thực sự khuyến khích sinh viên chọn các công trình bền vững, công trình xanh.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, đáp ứng yêu cầu phát triển hạ tầng.
Nhằm nâng cao chất lượng sống của người dân.
Một số đề án còn sa đà vào nghiên cứu, phân tích khoa học.